Viện Kiểm sát Nhân dân tp Đà Lạt đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Hùng.
Sinh năm 1974, thường trú tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh, tạm trú tại địa bàn phường 2 thành phố Đà Lạt.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Như truyền hình nhân dân đã thông tin, ông Nguyễn Văn Hùng là người có hành vi chống đối kê khai y tế.
Đo thân nhiệt khi cùng vợ là bà Vũ Thị Ái đi cùng hai người khác trên xe ô tô đến khám thai sản.
Tại Bệnh viện Hoàn Mỹ Đà Lạt vào sáng ngày chín tháng 4.
Tại đây, bảo vệ bệnh viện nhắc nhở, yêu cầu chấp hành kiểm tra y tế.
Ông Hùng đã có hành vi chửi bới, xúc phạm, đe dọa bảo vệ y bác sĩ, thậm chí còn đấm vào mặt một bảo vệ.